Sau gần 3 ngày tích cực điều tra và có kết quả xét nghiệm ADN.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bắt tạm giam nghi can giết vợ.
Trôn xác phi tang trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Đoàn Thanh Trí, chú tại xã Xuân Trường.
thành phố Đà Lạt về hành vi giết người.
Chiều 6 tháng 4, trong khi làm đất, người dân địa phương phát hiện.
Một phần thi thể người phụ nữ trồi lên mặt đất nên đã chi hô và báo với cơ quan chức năng.
Vào cuộc điều tra, công an tỉnh Lâm Đồng đã xác định nghi can là Đoàn Thanh Trí.
Đang ở huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa, đồng thời vận động đối tượng ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận hành vi giết vợ vào tối 11 tháng 12 năm 2000.
Sau đó chôn thi thể nạn nhân tại khu vực vườn gần miếu.
Cơ quan điều tra đã xác định được ba hiện trường vụ án.
Tiến hành thu thập nhiều chứng cứ quan trọng.
Đủ căn cứ để tiến hành khởi tố.
Điều tra đối với nghi can Đoàn Thanh Trí về hành vi giết người.